Từ đêm nay, ở vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị có gió mạnh cấp 6 đến cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8 đến cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, vùng gần tâm bão đi qua là từ 3 đến 5 mét khiến cho biển động rất mạnh.
Từ sáng sớm ngày 30 tháng 8, ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Trị có gió mạnh dần lên cấp 6.
Sau tăng lên mức cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua là cấp 8 đến cấp 9, giật cấp 10 đến cấp 11.
Từ nay cho đến 31 tháng 8, ở các tỉnh Trung Bộ có mưa to đến rất to.
Từ ngày mai đến ngày hai tháng 9 ở Bắc Bộ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Từ nay cho đến ngày 1 tháng 9 ở Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa vừa, mưa to.
Riêng đối với khu vực Bắc Tây Nguyên, mưa rất to.
Tổng lượng mưa phổ biến cả đợt ở các khu vực như sau.
Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị trong khoảng từ 250 đến 400 mm.
Thừa Thiên Huế, Hòa Bình, Sơn La, Yên Bái.
Phú Thọ là từ 200 đến 300 mm.
Khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ, Đà Nẵng trong khoảng từ 100 đến 200 mm.
Trung du, vùng núi Bắc Bộ và tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi trong khoảng từ 50 đến 120 mm.
Cùng với mưa lớn thì trên các sông suối trên lưu vực sông Hồng Thái Bình, sông Hoàng Long.
Các sông từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Với biên độ lũ lên từ 2 cho đến 8 mét.
Mực nước đỉnh lũ thượng lưu trên các sông từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Các sông ở Quảng Bình lên mức từ báo động 2 đến báo động 3 và trên mức báo động 3.
Hạ lưu các sông chính từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, các sông ở Quảng Trị.
Sông Thao ở Yên Bái lên mức từ báo động 1 đến mức báo động 2.
Các sông ở Thừa Thiên Huế, sông Hoàng Long, Ninh Bình và lưu lượng đến hồ Hòa Bình.
Sông Đà lên mức báo động 1 và trên mức báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất, ngập lụt ở vùng trũng các tỉnh miền núi.
Như Sơn La, Hòa Bình, Yên Bái và khu vực.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Nguy cơ xảy ra ngập úng tại các đô thị vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Và các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.